Thưa quý vị, trong năm 2023, nhiều doanh nghiệp phải đối mặt với tình trạng sản xuất ra không bán được sản phẩm.
Chính vì vậy, nhiều doanh nghiệp phải đối phó bằng cách giảm quy mô kinh doanh, thu hẹp sản xuất và nhu cầu vay vốn cũng giảm theo.
Theo yêu cầu của Thủ tướng, Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo yêu cầu các tổ chức tín dụng thực hiện công khai mặt bằng lãi suất cho vay.
Việc công khai minh bạch biểu lãi suất cho vay được doanh nghiệp đánh giá tác động lớn hơn cả yếu tố hạ lãi suất.
Đối với doanh nghiệp này, công việc khai biểu lãi suất ngân hàng sẽ đem lại nhiều lợi ích.
Giúp đơn vị có khung tham chiếu để nhận diện được giá vốn cân bằng trong thị trường để đưa ra các quyết định tài chính phù hợp hơn.
bản thân doanh nghiệp luôn kỳ vọng lãi xuất doanh nghiệp